Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp phiên bất thường để xem xét và cho ý kiến về công tác cán bộ.
Trước khi tiến hành hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng dành một phút tưởng niệm đồng chí Nguyễn Văn Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa qua đời.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định những nội dung cụ thể như sau.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng biểu quyết thống nhất để các đồng chí sau thôi giữ chức vụ.
Đồng chí Phạm Bình Minh thôi giữ chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Đồng chí Vũ Đức Đam thôi giữ chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng cho ý kiến về hai nhân sự để Bộ Chính trị quyết định giới thiệu Quốc hội khóa 15.
Phê chuẩn chức danh Phó Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2021-2026 theo quy định.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Trần Đình Thành.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an đã tổ chức.
Hội nghị tổng kết công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, thực hành tiết kiệm chống lãng phí của lực lượng.
Công an Nhân dân năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, Thanh tra Chính phủ, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến 63 tỉnh thành phố. Năm.
Năm 2022, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí Bộ Công an đã làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban hành nhiều chủ trương, kế hoạch, biện pháp phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong công an nhân dân.
Và công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng thuộc trách nhiệm của Công an Nhân dân.
Công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng, nhất là các vụ án trọng điểm, nghiêm trọng, phức tạp.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tiêu cực theo dõi, chỉ đạo.
Tiếp tục được quan tâm, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý điều tra trên 750 vụ án, hơn 1.590 bị can phạm tội về tham nhũng.
Thu hồi trên 2.666 tỷ đồng.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong Công an Nhân dân.
Phải được tiến hành đồng bộ.
Gắn liền với việc thực hiện ba giải pháp trọng tâm, đột phá của lực lượng công an nhân dân.
Và phương châm hành động của toàn lực lượng Công an Nhân dân năm 2023.
Xây dựng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng gắn với thực hiện kết luận số 34 ngày 18 tháng 4 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược công tác kiểm tra giám sát của Đảng đến năm 2030 trong Công an Nhân dân, triển khai thực hiện tốt kế hoạch công.